Trong chuyến công du Ukraine vào ngày 4 tháng 3, Chủ tịch Nghị viện châu Âu Roberta Metsola đã.
Kêu gọi cho phép quốc gia đang bị chao đảo bởi xung đột này bắt đầu tiến trình đàm phán về việc.
Gia nhập Liên minh châu EU trong năm nay. Phát biểu khi đến thăm thành phố Lviv ở miền.
Tây Ukraine và có cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Bà Metsola nhấn mạnh rằng.
Bà hy vọng cuộc đàm phán gia nhập EU có thể bắt đầu trong năm nay. Tương lai của Ukraine là ở.
Trong EU. Bà lạc quan rằng Kiev sẽ thực hiện được nhanh chóng những cải cách về dân chủ và chống.
Tham nhũng cần thiết cũng như nỗ lực trở thành thành viên của khối này. Bruxelles đã trao tư.
Cách ứng viên chính thức cho Kiev vào tháng 6 năm ngoái, 4 tháng sau khi Nga tiến hành chiến dịch.
Quân sự đặc biệt ở Ukraine. Tuy nhiên, tiến trình gia nhập EU thường mất vài năm. Quyết định.
Cuối cùng sẽ phụ thuộc vào chính phủ.
Các nước thành viên EU.